Việt Nam đứng thứ 72 trên 172 quốc gia về tỷ lệ mắc và tử vong do ung thư. Tỷ lệ này cũng tăng nhanh chóng mỗi ngày.
Trong nhiệm vụ phòng và chống ung thư, Bệnh viện K cơ sở 9A, 9B Phan Chu Trinh, Hoàn Kiếm, Hà Nội ra đời.
Nhằm đáp ứng nhu cầu ngày càng cao về việc khám và điều trị các bệnh ung biếu, khám sàng lọc phát hiện sớm các bệnh ung biếu.
Cho tất cả người dân trong nước và quốc tế.
Sáng nay tại Hà Nội, Bệnh viện K cơ sở 9A 9B Phan Chu Trinh, Hoàn Kiếm đã chính thức đi vào hoạt động.
Ung thư đã và đang là gánh nặng toàn cầu, trong đó có Việt Nam.
Bệnh viện K là bệnh viện hàng đầu về điều trị ung thư.
Hiện nay với ba cơ sở đang hoạt động hết công suất nhưng tình trạng quá tải vẫn diễn ra rất thường xuyên.
Bệnh viện K cơ sở 9A, 9B Phan Chu Trinh đi vào hoạt động đánh dấu một bước phát triển mới của bệnh viện.
Với đội ngũ bác sĩ và điều dưỡng có trình độ chuyên môn cao, hỗ trợ tối đa cho bệnh nhân trong công tác khám.
Tầm soát phát hiện sớm, tư vấn và điều trị toàn diện bệnh lý ung bướu.
Mang đến dịch vụ chăm sóc sức khỏe tốt cho người bệnh.